Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an phối hợp với các đơn vị chức năng.
Đang tiếp tục củng cố hồ sơ làm rõ trách nhiệm để xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối với một công ty có trụ sở tại tỉnh Đồng Nai, xả thải một lượng rất lớn chất lỏng màu đen ra sông Thị Vải.
Nguồn nước này dẫn từ hệ thống thoát nước mưa và nước thải sản xuất của công ty chảy vào hố ga.
Nằm bên ngoài hàng rào công ty rồi theo mương thoát nước đổ ra suối dẫn ra sông Thị Vải với chiều dài khoảng 7 km.
Làm việc với lực lượng công an, đại diện công ty trên cho biết do bộ phận thân lò than hóa khí của công ty bị vỡ.
Nên đã gây phát sinh chất lỏng thải ra môi trường.
Cơ quan chức năng đã lấy mẫu nước thải đưa đi giám định, lập biên bản vụ việc.
Yêu cầu công ty Park Việt Nam dừng ngay việc xả chất lỏng màu đen ra môi trường.
Đồng thời phải thu gom toàn bộ chất lỏng này đưa đi xử lý theo quy định.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.